Tại nhiều vùng trồng mai ở khu vực phía Nam, trong đó có thành phố Hồ Chí Minh.
Đang xảy ra tình trạng mai nở sớm, nở rộ, khiến nhiều nhà vườn lo lắng sẽ mất vụ mai Tết năm nay.
Bằng cách áp dụng nhiều công nghệ và kỹ thuật chăm sóc, người trồng mai tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đang nỗ lực giữ vụ mai Tết để đảm bảo nguồn mai phục vụ cho thị trường.
Phường Thạnh Lộc, quận 12, thành phố Hồ Chí Minh là vùng chuyên canh mai lớn của thành phố Hồ Chí Minh.
Mỗi năm cung ứng khoảng gần 10.000 gốc mai Tết cho thành phố và đi các tỉnh.
Còn gần một tháng nữa mới đến kỳ lặt lá để cây trổ bông đúng Tết âm lịch.
Nhưng với tình trạng nở rộ nở sớm như thế này, dự kiến lượng gốc mai đưa ra thị trường Tết sẽ bị giảm đáng kể.
Mai vàng là loại cây rất nhạy cảm với thời tiết, mặc dù trong những năm gần đây.
Người trồng mai tại thành phố Hồ Chí Minh đã áp dụng nhiều công nghệ kỹ thuật mới trong cây trồng.
Bón phân và chăm sóc cây mai, song do ảnh hưởng bất lợi từ thời tiết khiến nhiều người trồng.
Vẫn phải bất lực nhìn những gốc mai tưng bừng nở bông hoặc đã đơm đầy nụ cho dù gần 2 tháng nữa mới đến Tết âm lịch.
Trước tốc độ đô thị hóa, đất nông nghiệp bị thu hẹp, chi phí sản xuất tăng.
Thời tiết ngày càng biến đổi thất thường, đặc biệt là tình trạng triều cường ngập úng hạn kéo dài.
Khiến nhiều nông dân trồng mai lao đao thua lỗ, có thể phải bỏ nghề.
Tuy nhiên, trồng mai vẫn là nghề mang lại thu nhập cao cho nhiều người nông dân thành phố Hồ Chí Minh.
Đặc biệt có những vườn mai quy mô lớn đạt lợi nhuận khoảng 1 tỷ đồng mỗi năm.
Điều này cũng phù hợp với quy luật tất yếu của thị trường và định hướng phát triển nền nông nghiệp đô thị.
Ứng dụng công nghệ cao, sản xuất lớn để mang lại giá trị kinh tế cao trên một đơn vị diện tích.